Quốc hội sẽ bầu chức danh Chủ tịch nước ngay đầu kỳ họp. Trước thềm kỳ họp quan trọng này, đa số cử tri và nhân dân cả nước đều bày tỏ sự tin tưởng và đặt nhiều kỳ vọng vào một Quốc hội thực sự đổi mới, hành động vì nhân dân.
Kỳ họp thứ 6 có sứ mệnh đặc biệt bởi Quốc hội sẽ tiến hành bầu Chủ tịch nước ngay từ những ngày đầu diễn ra kỳ họp.
Tại Hội nghị Trung ương 8, Trung ương Đảng đã thống nhất giới thiệu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng để Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước.
Đây cũng là sự lựa chọn nhận được mức đồng tình cao của cử tri cả nước khi cá nhân đồng chí Tổng Bí thư đã dẫn dắt tích cực cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng trong thời gian vừa qua.
Tôi thì có rất nhiều kỳ vọng đối với phiên họp Quốc hội này, nhưng mà đặc biệt kỳ vọng Quốc hội, cơ quan quyền lực cao nhất của nhà nước, đại biểu cho ý chí nguyện vọng của nhân dân, làm sao thật sự sáng suốt, lựa chọn được đúng người có tài, có đức, có tâm, có tầm, có uy tín cao giữ cương vị chủ tịch nước.

Được cái việc là tham nhũng rồi là bè phái cục bộ, lợi ích nhóm thì cái này bác làm rất tốt. Nếu bác là làm chủ tịch nước thì cái việc triển khai này thì tốt hơn. Thì đến thời điểm này cũng là cái điều thuận lợi.
Cá nhân tôi kỳ vọng Chủ tịch nước sẽ tiếp tục có những quyết sách quyết liệt hơn trong công tác phòng chống tham nhũng, chống lãng phí và tiếp tục đẩy mạnh cái việc nêu gương đối với người lãnh đạo, người đứng đầu, đối với cán bộ, đảng viên.
Một nội dung quan trọng của kỳ họp này đó là tiến hành lấy phiếu tín nhiệm với các chức danh do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn. Lần lấy phiếu tín nhiệm duy nhất trong nhiệm kỳ này sẽ là cơ sở để đánh giá hiệu quả công việc của từng chức danh.
Cần phải đưa ra những tiêu chí đánh giá một cách xác đáng, một cách rõ ràng, một cách rất là khoa học. Và căn cứ vào đó, các đại biểu Quốc hội với tinh thần trách nhiệm của mình.
Với tư cách là thay mặt.
Cho người dân, cho cử tri phải có những sự đánh giá thực sự khách quan, không cảm tính.
Những bức xúc về sai phạm tại dự án cao tốc hơn 34.000 tỷ đồng Đà Nẵng Quảng Ngãi, vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, thuốc chữa bệnh hay câu chuyện đầu tư công, cử tri đặc biệt mong chờ một câu trả lời thỏa đáng.
Quy trách nhiệm vào cho ai, tại sao, vì lý do gì mà những con đường cao tốc của chúng ta là bị nhiều ổ trâu ổ gà như thế.
Và phải có những cái biện pháp kỷ luật thích đáng.
Sau khi trả lời đấy thì cần có những biến chuyển cụ thể bằng hành động và bằng những chính sách cụ thể để cải thiện được vấn đề đó.
Chứ không tránh tình trạng là nhiều trường hợp cứ phỏng vấn xong đến kỳ sau rồi lại phỏng vấn lại sang vấn đề mới, cũng không biết được những vấn đề cũ đã giải quyết được đến đâu.
Hy vọng là qua cái kết quả của hội nghị đó, sắp tới nó sẽ giúp cho chúng ta có được nhiều câu trả lời.
Đặc biệt là có những sự phát triển mới về nhận thức và về pháp lý để mà giúp giải quyết tốt hơn.
Những cái khúc mắc đặt ra, nhất là trong vấn đề về nâng cao hiệu quả, trách nhiệm, sự minh bạch của đầu tư công thông qua các dự án kiểu BT và BOT.
Cũng như là các vấn đề khác trong quản lý về tài sản công.
Cử tri thì luôn luôn mong muốn rằng Quốc hội là tiếng nói của nhân dân.
Luôn luôn thể hiện và lắng nghe sự kỳ vọng, lắng nghe những mong muốn của nhân dân.
Và khi Quốc hội đại diện cho tiếng nói của nhân dân, lắng nghe cái tiếng nói của nhân dân.
Thì tôi nghĩ rằng Quốc hội sẽ có những.
Cách thức riêng của mình trong việc giải quyết những vấn đề lớn.